Lễ tiễn đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Việt Nam đi tập huấn, chuẩn bị cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 2019.
Và hướng tới Olympic Tokyo 2020 vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Dự lễ tiễn đoàn có đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam, đại diện lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Tổng cục Thể dục Thể thao, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Liên đoàn bóng đá Việt Nam và các thành viên đội tuyển.
Theo kế hoạch, từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 10 tháng 8 năm 2019, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam sẽ sang tập huấn tăng cường.
Tại thành phố Fukushima, thành phố thứ bảy tham gia đón tiếp đoàn thể thao Việt Nam chuẩn bị cho SEA Games 2019.
Và Thế vận hội Olympic và Paralympic năm 2020 tại Tokyo.
Trong những năm qua, các chương trình hợp tác về thể dục thể thao giữa Việt Nam và Nhật Bản diễn ra rất tốt đẹp.
Đặc biệt, hướng tới Thế vận hội Olympic và Paralympic năm 2020.
Tại Tokyo, nhiều hoạt động hợp tác về thể dục thể thao được tăng cường tổ chức.
Góp phần thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ giữa hai nước.
Mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.